Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết, quân đội nước này sáng nay đã bắn 10 quả đạn pháo ra vùng biển phía tây nước này, biển Hoàng Hải.
Để đáp trả các phát súng cảnh cáo của Hàn Quốc bắn về phía một chiếc tàu của Triều Tiên đi qua biên giới trên biển giữa hai miền.
Theo KCNA, Triều Tiên đã bắn 10 quả đạn pháo vào khoảng 5 giờ 15 phút sáng theo giờ địa phương.
Sau khi quân đội Hàn Quốc bắn cảnh cáo vào khoảng 3 giờ 50 phút sáng cùng ngày.
Trong khi đó, Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết họ đã xua đuổi một tàu của Triều Tiên.
Sau khi tàu này đã vượt qua đường giới hạn phía Bắc, ranh giới thực tế trên biển giữa hai miền Triều Tiên.